Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân hội kiến với Chủ tịch Thượng viện Thái Lan.
Ponpet Winchit Chonchai và hội đàm với Chủ tịch Hạ viện Chuan Leekpai.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng Chủ tịch Ponpech Wichit Chonchai.
Được tín nhiệm bầu làm Chủ tịch Thượng viện Thái Lan.
Tin tưởng với kinh nghiệm trên cương vị làm Chủ tịch Hội đồng lập pháp Quốc gia Thái Lan trước đây.
Chủ tịch Thượng viện sẽ tiếp tục có những đóng góp to lớn vào công tác lập pháp.
Cũng như công cuộc xây dựng đất nước Thái Lan ổn định, phổn vinh.
Có vị thế ngày càng cao ở khu vực và trên thế giới.
Chủ tịch Thượng viện Thái Lan vui mừng đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam tham dự Đại hội đồng ipa 40 và thăm chính thức Thái Lan.
Nhấn mạnh chuyến thăm Thái Lan lần này của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã đóng góp quan trọng cho quan hệ giữa cơ quan lập pháp của hai nước. Và điều này nó cũng chứng minh điều đó.
Chủ tịch Ponpech Wichit Chonchai cũng chia sẻ niềm tin chắc chắn rằng.
Với vai trò là Chủ tịch ipa 41, Việt Nam sẽ đóng góp quan trọng.
Cho sự phát triển của tình hữu nghị giữa các nước trong khu vực.
Ngày 27 tháng 8 tại thủ đô Bangkok, lễ đón chính thức Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã diễn ra trọng thể.
Tại trụ sở nhà Quốc hội Thái Lan với sự chủ trì của ngài Chuan Leekpai.
Chủ tịch Hạ viện, đồng thời là Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Thái Lan.
Sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Hạ viện Chuan Leekpai đã tiến hành hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, hai nhà lãnh đạo đã trao đổi về hợp tác kinh tế thương mại đầu tư giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Việt Nam nhấn mạnh Thái Lan là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam trong ASEAN.
Với kim ngạch thương mại hai chiều năm 2018 đạt 17,2 tỷ đô la Mỹ.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí cho rằng về văn hóa du lịch, giao lưu nhân dân, kết nối giao thông.
Nhất là quốc phòng an ninh, là những lĩnh vực hợp tác trụ cột giữa hai nước.
Về hợp tác quốc tế, cảm ơn Thái Lan đã ủng hộ Việt Nam ứng cử vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Việt Nam đánh giá cao vai trò Chủ tịch ASEAN 2019 của Thái Lan.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị hai nước phối hợp nâng cao hiệu quả hợp tác tại tiểu vùng Mekong.
Phối hợp duy trì và thúc đẩy hòa bình, an ninh, ổn định, an toàn và tự do hàng hải và hàng không tại Biển Đông.
Thực thi đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về cách ứng xử của các bên ở Biển Đông.
Doc, đồng thời thúc đẩy sớm thông qua Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Về hợp tác giữa hai quốc hội, hai bên duy trì trao đổi đoàn lãnh đạo cấp cao, các ủy ban và nghị sĩ hữu nghị.
Đóng góp tích cực cho quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.
Nhân dịp này, ngài Chuan Lek Pai đã trao tặng Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cây xà cừ nhân giống.
Từ cây mà ông được Thủ tướng Việt Nam trao tặng cách đây 26 năm.